Do ảnh hưởng của bão số 3, nhiều địa phương tại Thanh Hóa hiện đang bị ảnh hưởng nặng nề về người và tài sản.
Những người bị thương trong trận lũ cuốn ngày 3 tháng 8 hiện đang được cứu chữa tại các bệnh viện và đã qua cơn nguy kịch.
Riêng tại bản Sa Ná, xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn có 18 người bị mất tích.
Lực lượng chức năng đã cứu được 5 người và vẫn còn 12 người đang mất tích.